Do nghi ngờ vợ của mình có quan hệ tình cảm với người khác, chồng đã dùng dao sát hại vợ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Bích.
Sinh năm 1993, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, 20 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm 2003 sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Trong thời gian chung sống, Bích nghi ngờ Tú có quan hệ tình cảm với người khác nên Bích đã thường ghen tuông và xảy ra cự cãi với vợ.
Vào sáng ngày 4 tháng 4, Bích đến nhà bố vợ tìm gặp Tú để nói chuyện.
Tại đây Bích dùng dao đâm trúng vùng ngực, bụng và hông của Tú.
Lúc này người nhà của Tú phát hiện chi hô, bắt giữ Bích giao cho công an phường.
Còn Tú được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.